Màn đêm buông xuống, đứa trẻ đang tuổi bú mẹ nào cũng giúp tìm ti mẹ.
Không có bầu sữa mẹ, bọn trẻ trằn trọc khó ngủ và có thể khóc thét bất cứ lúc nào khi tỉnh giấc.
Chẳng có người mẹ nào khi nghe những âm thanh đó mà không thổn thức và nhói lòng.
Ở những tâm dịch trên khắp cả nước, trong từng giải lan can của bệnh viện.
Trong những tấm áo bảo hộ ướt đũng, những dòng sữa của những bà mẹ đang cho con bú.
Vẫn chảy tràn, chảy cùng cả những giọt nước mắt tuôn trào.
Trong nỗi nhớ con da diết phủ kín lồng ngực và tâm can.
Bầu sữa tức chảy, tràn cả yêu thương và hy vọng. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm. Bao giờ thì mẹ.
Những tiếng gọi thân thương như thế đã khiến cho những bà mẹ đang có con bú tức sữa.
Mỗi ngày với hàng nghìn bệnh nhân, các nữ y bác sĩ, điều dưỡng, nhân viên y tế.
Như trong một guồng quay hối hả, từ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Đến tâm điểm thành phố Hồ Chí Minh với những ca trực ám ảnh.
Quá nhiều bệnh nhân phải cấp cứu một lúc, các đồng nghiệp nữ thực sự phải chạy.
Chứ không còn những bước đi bình thường nữa.
Nhưng chỉ cần khi nghe con gọi.
Họ chọn nghề y như chọn một sứ mệnh thiêng liêng trong đời.
Gạt đi tiếng khóc, gác lại thiên chức làm vợ, làm mẹ.
Xa tổ ấm yêu thương.
Họ đã lên đường để vẹn tròn lời hứa với sự nghiệp bảo vệ sức khỏe người dân.
Hết Covid-19, mẹ về với con nha.
Mẹ sẽ về mang theo cả gia tài của sự yêu thương cho con.